Anh Anh Vũ thân mến, chắc hẳn là anh có thể nhận ra được cô gái ở trong bức hình của chúng ta đây ạ.
Chắc chắn rồi, tôi nghĩ là rất là ít người không nhận ra được cô gái này.
H'Hen Niê, top 5 Hoa hậu Hoàn vũ Thế giới năm 2000.
Thực ra thì tôi cũng khá là quan tâm đến các cuộc thi sắc đẹp.
Và thực ra tôi yêu cái đẹp nên là tôi nhận ra cô gái này cũng là đương nhiên thôi.
Đùa một chút thôi ạ, thực ra thì tôi cũng có theo dõi cuộc thi này.
H'Hen Niê được là thí sinh được đánh giá khá là cao trong suốt cả một quá trình cuộc thi diễn ra.
Và khi mà đạt được một thành tích chưa từng có trên đấu trường sắc đẹp thế giới.
Thì H'Hen Niê, một cô gái dân tộc Ê Đê đã trở thành một niềm tự hào của nhân dân Đắk Lắk nói riêng.
Và của cả Việt Nam nói chung.
Với cá nhân tôi thì H'Hen Niê ngoài việc sở hữu một nhan sắc già.
Thì cô ấy rất là xứng đáng là một cái nhân vật truyền cảm hứng cho giới trẻ.
Về tinh thần vượt khó, về nghị lực vươn lên thực hiện ước mơ và hoài bão của mình.
Vâng ạ, quả thật là anh Anh Vũ của chúng ta thì nắm khá rõ về cô gái trẻ.
Vừa tài năng và vừa xinh đẹp này.
Vâng, thưa quý vị, với những thành tích đã đạt được tại cuộc thi.
Thì vào sáng ngày hôm qua mùng 7 tháng 1.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk thì đã tổ chức cuộc gặp gỡ.
Và trao bằng khen cho Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam H'Hen Niê.
Vì những đóng góp cho cộng đồng và nhằm khen thưởng và khích lệ tinh thần.
Sau khi H'Hen Niê xuất sắc lọt vào top 5 cuộc thi Hoa hậu Hoàn vũ Thế giới năm 2000.
Tại buổi gặp mặt, Hoa hậu H'Hen Niê gửi lời cảm ơn đến gia đình, bạn bè, chính quyền, nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Đã đồng hành ủng hộ, động viên tinh thần trong suốt hành trình chinh phục các cuộc thi sắc đẹp vừa qua.
Bên cạnh đó, Hoa hậu H'Hen Niê mong muốn các cô gái Ê Đê, các bạn trẻ trong cả nước.
Cần nỗ lực học tập, theo đuổi ước mơ, chung tay đóng góp vào sự phát triển của đất nước.
Chiều cùng ngày, H'Hen Niê đã về thăm buôn làng quê hương thân yêu của mình.
Đông đảo bà con trong buôn Sút Mờ Đưng, xã Cư Xuê, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Đã vui mừng chào đón Hoa hậu H'Hen Niê.
Trong thời gian sắp tới, Hanh cũng tiếp tục với vai trò là đương kim Hoa hậu Hoàn Vũ.
Em cũng muốn tiếp tục hỗ trợ buôn làng của mình về nhiều mặt khác nhau.
Ví dụ như là nếu mà thúc đẩy buôn làng của mình trở thành một điểm du lịch cộng đồng.
Nó cũng là một điều rất hay.
Và hy vọng những người dân chúng ta sẽ giữ những bản sắc.
Những cái sự đặc sắc riêng của bản làng mình.
Từ đó có thể hỗ trợ để quảng bá hình ảnh của một con người Ê Đê.
Chân thực, chất phác những nền văn hóa, bản sắc dân tộc đặc sắc khác nhau.
Và hy vọng rằng chúng ta tương lai chúng ta sẽ có một Quân Xin Mệnh Đưng.
Trở nên đoàn kết, yêu thương và hình ảnh của chúng ta xuất hiện nhiều hơn.
Không chỉ là ở Việt Nam mà trên thế giới.
Một điều nữa em.
Hay luôn nói đó là.
hãy đồng hành với chúng ta
Được thì tất cả những cô gái khác, chàng trai khác cũng có thể làm được.
Em xin chân thành cảm ơn.
Đối với em và cũng như tất cả mọi người trong buôn làng.
Cảm thấy đó là một điều rất hạnh phúc và rất là vinh dự.
Và rất là tự hào luôn ạ.
Em ấy đã truyền cho mọi người cái cảm hứng rất là tuyệt vời.
Tại vì ngày xưa tụi em sống theo cái hủ tục người Ê Đê mình.
Thì phụ nữ thì có nhiều cái rất là thiệt thòi.
Còn bây giờ thì mọi người, tất cả phụ nữ đều có thể dám ước mơ.
Dám nói lên ước mơ của mình và sẽ cố gắng thực hiện.
Dù ước mơ nhỏ hay lớn thì cứ noi gương em H'Hen để mà cố gắng trong cuộc sống ạ.
Trong đợt này, H'Hen Niê sẽ ở lại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk 3 ngày.
Để tham gia các hoạt động tình nguyện vì cộng đồng.
Và tiếp tục hành trình truyền cảm hứng đến các bạn trẻ và học sinh sinh viên.